Tổng cục Thuế đã ký quyết định xử phạt hành chính về thuế qua thanh tra chấp hành pháp luật thuế.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn nước giải khát Coca-Cola Việt Nam với tổng số tiền lên đến hơn 821 tỷ đồng.
Trước đó, truy thu thuế giá trị gia tăng hơn 60 tỷ đồng, thuế thu nhập doanh nghiệp hơn 359 tỷ đồng.
Thuế nộp thay nhà thầu nước ngoài gần 52 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, cơ quan thuế yêu cầu doanh nghiệp này nộp 288,6 tỷ đồng tiền chậm nộp.
Ngoài ra, Coca-Cola Việt Nam còn bị phạt vi phạm hành chính hơn 61,6 tỷ đồng.
Tổng cục Thuế yêu cầu trong thời hạn 10 ngày kể từ ngày nhận được quyết định.
Coca Cola Việt Nam phải nộp số tiền trên vào ngân sách, quá thời hạn trên mà doanh nghiệp chưa chấp hành sẽ bị cưỡng chế.
Đến nay, công ty trách nhiệm hữu hạn nước giải khát Coca-Cola Việt Nam đã nộp số tiền thuế gốc hơn 471 tỷ đồng.